Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Izut Kam, trú tại xã Ea Phê, huyện Krông Pắc để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Ible Prong, chú cùng xã.
Vào khoảng 18 h ngày 30 tháng 12 năm 2021, Ible và một số người bạn có đến nhà người quen ở cùng xã để tổ chức ăn nhậu.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, Iligonie là con trai của Izut cùng với một số người bạn đi ngang qua và có xảy ra lớn tiếng dẫn đến đánh nhau với Ible.
Thế vậy, Y Jút đã đi xuống cầm một con dao ra để bảo vệ bênh vực con.
Tại đây, Yut đã cầm dao chém một nhát trúng vào cổ bên trái của Yble.
Chưa dừng lại, Y Jút còn cầm dao đuổi chém những người đi cùng với Y Bluê nhưng không trúng ai.
Sau khi gây án, Y Jút vứt con dao rồi bỏ chạy và đến ngày hôm sau thì ra công an xã đầu thú.
Riêng Ible được người dân đưa đến bệnh viện cấp.
Cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng nhưng tỷ lệ thương tật là 12.
Sau khi tiếp nhận hồ sơ từ công an huyện Crong Park để điều tra.
Đến nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam Y Jút về hành vi giết người.